Trong tháng 6, Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các lực lượng chức năng tiếp tục duy trì công tác kiểm soát tải trọng xe, góp phần bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông, an toàn giao thông.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra hơn 12.000 phương tiện, trong đó có gần 1.800 xe vi phạm chở quá tải trọng, tước 687 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước hơn 21 tỷ đồng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tiếp tục tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện, xử lý nghiêm.
Nhằm hạn chế và không để tái diễn tình trạng xe quá tải.
Chỉ trong 4 tiếng buổi sáng ngày 14 tháng 7, trên tuyến quốc lộ 5 thuộc địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô với các xe mô tô.
Khiến hai người thiệt mạng, một người bị thương nặng, nhiều phương tiện hư hỏng.
Vào hồi 5 giờ sáng tại quốc lộ 5 thuộc địa bàn xã Kim Xuyên, huyện Kim Thành, xe mô tô mang biển kiểm soát 27B2 05819 chạy theo hướng Hải Phòng Hà Nội.
Đã đâm vào đuôi một xe ô tô đầu kéo đang đỗ bên đường. Hậu quả tài xế xe máy tử vong tại chỗ.
tiếp đó khoảng tám giờ bốn mươi phút sáng cùng ngày cũng trên quốc lộ năm một vụ tai nạn giao thông khác xảy ra giữa xe ô tô với hai xe mô tô đã khiến một người điều khiển xe máy tử vong tại chỗ một người bị thương nặng
vào hồi năm giờ sáng tại quốc lộ năm thuộc địa bàn xã kim xuyên huyện kim thành xe mô tô đang đổ bên đường hậu quả tài xế xe máy tử vong tại chỗ một người bị thương nặng